Công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt được Sùng Thị Mo, sinh năm 1965, quê quán ở huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Trú tại bản Khăm 1, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, là đối tượng bị truy nã từ năm 2007.
Ba năm trước vào ngày chín tháng 3 năm 2007, Công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang một số đối tượng vận chuyển trái phép heroin đi tiêu thụ.
Qua điều tra, chúng khai nhận số ma túy trên là của Sùng Thị Mo cung cấp.
Biết vụ việc bị bại lộ, Sùng Thị Mo đã trốn khỏi nơi cư trú, sau đó liên tục thay đổi địa điểm sinh sống ở các tỉnh phía Bắc, có lúc vượt biên sang Lào.
Sau 13 năm lẩn trốn, nghĩ gương mặt mình đã có nhiều thay đổi và vụ việc đã bị lãng quên, Sùng Thị Mo trở về xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, sống cùng con gái.
Tại đây đối tượng đã bị phát hiện và bắt giữ.